Sau những ngày có mưa nhiều về chiều tối, ngày hôm nay mưa rông tại các tỉnh phía Nam được nhận định sẽ có xu hướng giảm dần.
Những cơn mưa chủ yếu chỉ xảy ra tại khu vực Nam Bộ với mức độ giải rác và thời gian mưa thì cũng lùi về khoảng chiều tối và đêm.
Nhiệt độ phổ biến trong khoảng từ 30 đến 33 độ.
Khu vực Tây Nguyên mưa giảm hẳn xuống diện cục bộ vài nơi, lượng nhỏ và ban ngày thời tiết chủ đạo tại các khu vực này là nắng giáo không mưa.
Nhiệt độ cao nhất ngày duy trì trong khoảng từ 28 đến 31 độ trên toàn khu vực.
Dưới tác động của rãnh thấp xích đạo có trục khoảng từ 8 đến 10 độ vĩ Bắc, trong ngày và đêm hôm nay.
Các vùng biển phía Nam, bao gồm vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan.
Cũng như là khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa, trời nhiều mây, có mưa rào và có rông.
Bà con ngư dân cần cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh trong cơn rông.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.
hẹn gặp lại